Tại thành phố Cần Thơ, hơn 100 em học sinh khuyết tật trường khuyết tật Cần Thơ, quận Bình Thủy.
Hiện đang phải học tập trong hoàn cảnh tạm bợ, sinh hoạt hàng ngày gặp nhiều khó khăn.
Do khu học tập của trường đang được xây dựng lại.
Điều đáng nói là tiến độ xây dựng công trình đã tạm dừng do nhà thầu thiếu vốn.
Hiện nay các em học sinh tại trường khuyết tật Cần Thơ đang phải học ở nhà thi đấu đa năng của trường.
Ông Nguyễn Văn Điệp, Phó Hiệu trưởng phụ trách nhà trường cho biết.
Các dãy phòng cũ của trường đã bị phá bỏ từ tháng 4 năm 2016 để bàn giao mặt bằng cho đơn vị thi công.
Công trình dự kiến hoàn thành vào tháng 11 năm 2016, bao gồm các dãy phòng học, phòng dạy nghề, hội trường.
Thư viện, nhà ăn và nhà thi đấu đa năng với tổng vốn đầu tư là hơn 11 tỷ đồng.
Tuy nhiên, khi việc thi công đã gần hoàn thành thì đến tháng 10 năm 2016 công trình bị dừng lại.
Cho tới nay vì thiếu vốn, điều này đã gây ảnh hưởng nhiều tới quá trình học tập sinh hoạt của các em học sinh.
Từ khi cái công trình ngưng thì cái việc học tập của học sinh nó gặp khó khăn.
Cái thứ nhất là cái số học sinh trung học cơ sở không chỗ học.
Hiện giờ là các em đang học tạm ở chỗ cái nhà thi đấu đa năng mà xây dựng vỡ đó, chỉ có cái phần nền thôi.
Dồn tất cả các lớp vào học ở trong đó.
Cái thứ hai là cái nhà ăn chưa xong thì cũng là trong cái nhà thi đấu là tổ chức cái chỗ ăn cho các em học sinh luôn.
Cái thứ ba là cái phòng thí nghiệm thực hành do không có chỗ mà để nấu ăn.
Tạm thời thì đưa cái bếp ăn xuống chỗ phòng thí nghiệm, còn việc thí nghiệm thì các cô phải đưa lên lớp.
Hiện tại trường khuyết tật Cần Thơ đang nuôi dạy 114 em học sinh từ lớp 1 đến lớp 9.
Trong đó có 56 em nội trú, hầu hết bị câm điếc và khiếm thị.
Không có phòng học nên nhà trường phải bố trí cho các em học văn hóa và ăn uống tại khu nhà thi đấu đa năng cũ.
Theo ban giám hiệu nhà trường, nếu công trình vẫn tiếp tục bị dừng thi công, trường sẽ phải thuê cơ sở khác để giảng dạy.
Dời nhiều lớp vô trong khu thì cơ bản là các em nhiều khi nhìn nhau đó rồi các em mất tập trung.
Chứ nếu mà có phần độc lập, phòng độc lập riêng thì các em tập trung cao hơn.
Tại do lớp này nó gần lớp kia quá mà vách ngăn thì mình cũng chưa đủ hết, cho nên nó cũng phân tán sự chú ý học sinh nhiều.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Thời gian qua, các công trình nằm trong dự án ODA của thành phố phải ngừng thi công là do vốn chưa về.
Tuy nhiên hiện tại đã có vốn và các công trình trong đó có trường khuyết tật sẽ nhanh chóng được thi công trở lại.
Lãnh đạo thành phố cũng sẽ đi kiểm tra thực tế các công trình trên để kịp thời giải quyết những vướng mắc.